Cục Hải quan tp Hcm cho biết vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện hàng nghìn sản phẩm đồ chơi trẻ em.
Có dấu hiệu gian lận thuế được cất trong hai container tại cảng Cát Lái.
Lô hàng này do một công ty tại tp hcm đứng tên trên tờ khai hải quan nhập khẩu từ Trung Quốc về.
Theo khai báo của doanh nghiệp, hàng nhập khẩu là đồ chơi các loại.
Tuy nhiên khi kiểm tra thực tế, phát hiện hàng hóa chứa trong container là xe mô tô đồ chơi trẻ em.
Xe đạp, v v với số lượng gần 2.000 sản phẩm.
Lực lượng chức năng cho biết, công ty trên khai báo sai tên hàng, mã số, nhãn hiệu hàng hóa nhằm gian lận thuế.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.